Sáng ngày 14 tháng 11, ngày làm việc thứ 19 của kỳ họp thứ 8.
Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.
Và thảo luận ở hội trường về dự thảo nghị quyết thí điểm không tổ chức Hội đồng Nhân dân.
Tại các phường thuộc quận, thị xã của thành phố Hà Nội.
Buổi sáng, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm 2020.
Sau đó thảo luận ở hội trường đối với hai dự án luật sửa đổi, bổ sung điều 3 luật quản lý.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, cũng như dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm sẽ có phần giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Buổi chiều, các đại biểu thảo luận ở hội trường về dự thảo nghị quyết thí điểm không tổ chức Hội đồng Nhân dân.
Tại các phường thuộc quận, thị xã của thành phố Hà Nội.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.